Vào lúc 5 giờ sáng nay 22 tháng 11, một đám cháy lớn đã xảy ra tại nhà máy nhiệt điện Cẩm Phả.
Phường Cẩm Thịnh, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Vụ cháy xuất phát từ kho chứa ắc quy ở tầng 1 khu điều hành của nhà máy.
Ngay sau khi phát hiện, nhà máy đã cho sơ tán toàn bộ công nhân đến khu vực an toàn.
Đến 7 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ phối hợp với đội phòng cháy chữa cháy số 2.
Cơ bản đã khống chế được đám cháy.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã làm thiệt hại lớn về tài sản.
Ảnh hưởng tới quá trình sản xuất của nhà máy.
Hiện các cơ quan chức năng đang có mặt để tiếp tục khắc phục hậu quả và điều tra rõ nguyên nhân vụ cháy.